Thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Ngày hôm qua tại thủ đô Phnom Penh đã xảy ra một vụ xô xát.
Khiến một công dân Việt Nam sinh năm 1988 tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin, thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã khẩn trương triển khai các biện pháp bảo hộ công dân.
Xác định danh tính người bị hại, yêu cầu phía Campuchia điều tra bắt giữ hung thủ.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước để thông báo cho gia đình nạn nhân.